Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay ngày 13 tháng 2 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là phần điểm những tin chính có trong chương trình. Thủ tướng dự lễ kỷ niệm 185 năm thành lập tỉnh và 20 năm tái lập tỉnh Bắc Ninh. Gần 2/3 sinh viên.
airbus dự định thử nghiệm xe taxi bay
Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Với chủ đề năm 2017 là tăng cường kỷ cương, đề cao trách nhiệm, phát triển nhanh và bền vững.
Cùng cả nước thực hiện mục tiêu đã đề ra, sớm đưa Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chia sẻ tầm nhìn với Bắc Ninh.
Phải được kết tinh từ tầm nhìn văn hóa, lịch sử từ tâm hồn cốt cách.
Và khát vọng vươn lên của các cấp ủy Đảng, chính quyền, cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân toàn tỉnh.
Từ tiềm năng và thế mạnh của tỉnh.
Trong tương lai, Bắc Ninh phải là tấm gương của cả nước.
Trong việc áp dụng công nghệ tiên tiến như các ứng dụng điện toán đám mây, chính quyền số, v.v.
Trong quản trị nhà nước và quản lý xã hội để xây dựng Bắc Ninh.
Trở thành một đô thị hiện đại, thông minh, đẳng cấp khu vực.
Thủ tướng yêu cầu Bắc Ninh cần phải là hình mẫu độc đáo.
Về tư duy phát triển thịnh vượng dựa trên kinh tế tri thức, đột phá, sáng tạo.
Và sức mạnh tiềm ẩn của chiều sâu văn hóa.
Thủ tướng đề nghị Bắc Ninh cần lưu ý không được chủ quan, tự mãn với những gì đang có.
Để không ngừng đổi mới, tìm ra những giải pháp đột phá về thể chế, về môi trường kinh doanh.
Nhằm phát huy tốt hơn nữa nền tảng hiện có.
Đồng thời phải là hình mẫu phát triển mang tính tiên phong đột phá.
Trong lĩnh vực công nghiệp điện tử công nghệ cao.
Và cả trong nông nghiệp chất lượng cao, nông nghiệp hữu cơ đang phát triển.
Đây cũng là nền tảng để Bắc Ninh xây dựng nền kinh tế sáng tạo, có sức lan tỏa sâu rộng.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bắc Ninh cần làm tốt công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả điều hành của chính quyền các cấp.
Tăng cường kỷ luật, kỷ cương, triển khai tốt nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và các chủ trương nghị quyết chỉ thị của trung ương, của tỉnh.
Về phát triển kinh tế và phát triển tiềm năng của địa phương.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho tỉnh Bắc Ninh.
Gần 2 phần 3 sinh viên ra trường muốn lựa chọn làm việc tại khu vực nhà nước.
Những kết quả do Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tại Việt Nam vừa công bố cho thấy.
Thị trường lao động trong nước cũng như định hướng nghề nghiệp việc làm trong thanh niên.
Đang có nhiều vấn đề cần phải suy ngẫm.
bố mẹ em đã trở thành một người đàn ông
Hướng cho em là vào sư phạm là muốn cho em là được ổn định.
Là làm ở môi trường nhà nước.
Chị là sau 3 năm ra trường thì em rất muốn làm việc ở nhà nước ạ.
Bởi vì làm việc ở nhà nước thì rất ổn định ạ.
Và nhà em cũng mong muốn là em được làm việc nhà nước.
Vì là khi về già thì sẽ có lương.
Làm việc môi trường nhà nước thì có thể ổn định hơn và đúng có thể nhàn hơn.
Nhưng câu trả lời này khá phù hợp với kết quả điều tra của Tổng cục Thống kê.
Và Tổ chức Lao động Quốc tế ILO mới công bố.
Điều tra được thực hiện với 2.200 thanh niên.
Có độ tuổi từ 15 đến 29 tuổi cho thấy.
Gần 2 phần 3 thanh niên, chiếm 64.
Được hỏi cho biết thích làm việc trong khu vực nhà nước.
Thực tế những cuộc thi tuyển vào các cơ quan chức năng hàng năm.
Đã thu hút được một lượng lớn ứng viên.
Trong đó có nhiều sinh viên tốt nghiệp.
Thậm chí không ít sinh viên sau khi ra trường.
Có tâm lý muốn làm tạm ở ngoài.
Trông chờ một cơ hội tốt hơn để vào nhà nước.
Trong cái xã hội ta hiện nay.
Rồi ngay cả trong cái cách.
Quản lý của các cơ quan nhà nước hiện nay.
Vẫn là nặng cái tính chất bao cấp.
Cho nên nó ngấm sâu vào.
Nhiều cái thế hệ học sinh của chúng ta.
Có thể để bố mẹ phụ huynh cũng như thế.
Thế thì nó dẫn tới cái tâm lý như thế thôi.
Làm việc gần 20 năm ở khu vực nhà nước.
Rồi chuyển sang khu vực tư nhân.
Bà Ngô Thị Lan cho rằng.
Việc lựa chọn khu vực nhà nước.
Có thể khiến cho nhiều sinh viên.
Ít có cơ hội cọ sát, rèn luyện chuyên môn theo đúng nghĩa.
Bản thân tôi đi làm.
Thì tôi lại có một cái trải nghiệm.
Rất là thú vị.
Tức là có những cháu đi xin vào làm nhà nước rồi.
Nhưng một thời gian thì rất không thích.
Bởi không phù hợp.
Không phù hợp ở chỗ.
Thì bản thân khả năng các cháu là rất có.
Nhưng vào cái môi trường làm việc nhà nước.
Thú thực là.
Nói chữ trì trệ.
Thì không dám nói cái từ là trì trệ.
Nhưng mà cái môi trường nó không được năng động.
Nên là các cháu lại không phù hợp.
Hay bản thân cái thu nhập.
Cũng không được hấp dẫn.
Nên là các cháu cũng không thể hiện được.
Hết cái khả năng của mình.
Thì các cháu lại muốn đi ra làm ngoài.
Theo các nhà tuyển dụng.
Chính tỷ lệ cử nhân thất nghiệp ở mức báo động.
Đã khiến cho nhiều sinh viên ra trường.
Lựa chọn khu vực nhà nước bởi tính ổn định.
Tư tưởng giáo dục của mình.
Đối với thế hệ trẻ.
Và đấy, cái tư tưởng đấy nó xuất phát từ gia đình.
Tức là từ bố mẹ và từ thầy cô.
Rằng là sau khi mà con ra trường.
Thì cũng muốn rằng là con được vào.
Một cái cơ sở nào đấy, một cái chỗ nào đấy.
Rất là hiểu một cái từ là yên ấm.
Và có nghĩa là một cống hiến lâu dài.
Làm việc lâu dài không bao giờ lo bị thất nghiệp.
Không bao giờ phải lo đối mặt với những khó khăn.
Với những thách thức cả.
Đấy là cái tâm lý.
Theo nhiều chuyên gia, để các sinh viên năng động hơn.
Không trông chờ vào một công việc ổn định, nhàn hạ.
Thì cần một loạt chính sách đồng bộ.
Ngoài việc đào tạo gắn với nhu cầu doanh nghiệp.
Thì cần đẩy mạnh phong trào khởi nghiệp trong các nhà trường.
Bên cạnh đó là chính sách thuận lợi.
Giúp khối kinh tế tư nhân phát triển mạnh.
Những yếu tố này sẽ là cơ hội.
Và động lực giúp thay đổi dần tâm lý thích ổn định.
Của nhiều bạn trẻ hiện nay.
Nhằm ngăn chặn không để dịch cúm gia cầm.
Tái phát trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo.
Các sở ngành và 24 quận huyện.
Tiếp tục triển khai các biện pháp.
Phòng chống dịch cúm gia cầm.
Không để phát sinh mới các điểm kinh doanh trái phép.
Gia cầm sống.
Theo Chi cục Thú y tp hcm.
Trên địa bàn thành phố hiện còn tồn.
Tại 103 điểm kinh doanh trái phép.
Gia cầm sống.
Tại 14 quận huyện là một trong những nguyên nhân.
Gây nguy cơ tái phát dịch cúm gia cầm.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu bên cạnh.
Việc tăng cường phòng chống dịch bệnh trên đàn gia cầm.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân.
Thành phố sẽ chủ động chốt chặn các đầu ngõ.
Vận chuyển gia cầm vào thành phố.
Tránh lây lan từ các địa phương có dịch.
Thành phố cũng sẽ thường xuyên tổ chức giám sát.
Tại các điểm chăn nuôi, giết mổ.
Kịp thời ngăn chặn gia cầm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đến tay người tiêu dùng.
Các quận huyện bố trí lực lượng chốt chặn thường xuyên.
Kiểm tra, xử lý rứt điểm không để tình trạng.
Kinh doanh gia cầm sống trái phép trên địa bàn.
Không để phát sinh mới các điểm kinh doanh gia cầm sống trái phép.
Hơn một tháng nay, hiện tượng cây sầu riêng.
Chết hàng loạt chưa rõ nguyên nhân.
Tại các xã Ea Iông, Ea Kênh.
Và thị trấn Phước An, huyện Crong Park, Đắk Lắk.
Gây thiệt hại nặng nề về kinh tế.
Khiến người nông dân hoang mang.
Địa phương chịu nhiều thiệt hại nhất.
Là xã Ea Dông.
Với diện tích trên 500 hectare sầu riêng.
Được trồng xen canh trong các lô cà phê.
Cây sầu riêng bị bệnh có biểu hiện đốm lá.
Cháy khô lá, chết ngược từ cành ngọn.
Xuống cành gốc, nứt thân, thối cành.
Xì mủ và có tốc độ lây lan nhanh.
Theo kết quả khảo sát bước đầu.
Của Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Đắk Lắk.
Viện Khoa học Kỹ thuật Nông lâm nghiệp Tây Nguyên.
Hầu hết các vườn cây đều bị nhiễm bệnh.
với tỷ lệ thiệt hại từ khoảng bảy mươi tám mươi
Tri cục Bảo vệ thực vật tỉnh.
Đã phối hợp với các cơ quan chuyên môn.
Lấy mẫu rễ, thân, lá cành của cây sầu riêng.
Gửi về các viện trường để phân tích.
Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Đắk Lắk.
Hướng dẫn người dân tiêu hủy lá thân.
Cành cây sầu riêng bị bệnh nặng.
Xử lý bằng vôi bột xung quanh gốc cây sầu riêng.
Để không lây lan mầm bệnh.
Khuyến cáo bà con nông dân sử dụng các loại thuốc phòng trừ nấm.
Từ đầu năm đến nay, giá lợn hơi.
Tại đồng bằng sông Cửu Long đã giảm sâu chạm đáy.
Khiến người chăn nuôi thua lỗ.
Từ vài chục đến vài trăm triệu đồng.
Mặc dù giảm giá nhưng lợn hơi vẫn khó tiêu thụ.
Tồn ứ khắp nơi.
Và tình cảnh càng trở nên tiến thoái lưỡng nan.
Cho người nuôi.
Khi bán cũng lỗ mà giữ lại càng lỗ. 40 con lợn đều đã đạt trọng lượng tối đa.
Từ 1 đến 1,3 tạ để xuất chuồng.
Nhưng ông Nguyễn Văn Minh.
Một người nuôi lợn tại huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Hàng ngày vẫn phải cho ăn cầm chừng để chờ giá.
Trước Tết âm lịch.
Ông xuất chuồng gần 20 con.
với mức 28 đồng một kg.
Lỗ hơn 20 triệu.
Với mức giá hiện nay trên dưới 30 đồng một kg.
Nếu tiếp tục xuất chuồng thì vẫn lỗ.
Nhưng giữ lại thì tốn kém vài triệu tiền thức ăn mỗi ngày.
Thức ăn thì nó lại mắc.
Thức ăn thì giá thành nó khoảng.
3,8 triệu một con rồi.
Giá thành luôn con heo con.
Mà mình ra thì chỉ có 3 triệu thôi.
Thì mình thấy.
Nó còn hao hụt.
Khoảng lỗ con khoảng triệu.
Cũng dự định lên chạy đó mà.
Làm thêm đó mà thấy tình hình này không dám nữa.
Lộ quá lớn.
So với trước đây, 1 kg lợn hơi đã giảm từ 13 đến 17 đồng.
Nuôi ít lỗ ít.
Nuôi nhiều lỗ nhiều.
Hàng ngàn người nuôi lợn rơi vào thế tiến thoái.
Để đạt trọng lượng xuất chuồng một tạ.
Mỗi con lợn sẽ tiêu tốn từ 2,5 đến 2,8 triệu đồng tiền thức ăn.
Vì thế dù giá thế nào.
Lợn đến lứa.
Người dân phải bán để trả nợ tiền thức ăn.
Nhưng không phải ai cũng bán được.
Thêm nữa, những đàn lợn quá lứa không thể để kéo dài.
Ở đây thì có những cái hộ chăn nuôi.
Mà có tính cách quy mô lớn hơn á.
Thì đôi khi.
Không phải mất 500 ngàn.
Mà đôi khi bị đọ.
Động về con heo không xuất được luôn.
heo thì nó không sức được
Không giống như các loại hàng hóa khác.
Nếu mà giữ lại quá lâu.
Thì cái heo nó sẽ lên mỡ.
Thì khi đó người dân sẽ bắt đầu thiệt hại kép.
Vừa giá giảm, giảm do thị trường.
Và giảm gì do cái chất lượng heo mình nó bị xuống.
Chỉ riêng tỉnh Long An hiện còn tồn đọng 2 tấn lợn thịt.
Theo ngành chức năng.
Nguyên nhân chính là do cung đã vượt cầu.
Gặp lúc thị trường xuất khẩu sang Trung Quốc bị chững lại.
Trong khi sức tiêu thụ nội địa đã ổn định.
Thí dụ như giờ đi sang thị trường Trung Quốc.
Là đường tiểu ngạch là chính.
Nhưng mình không dự báo.
Mình không dự báo được tình hình.
Hay là những cái khó khăn của thị trường.
Thì để mình cứ khuyến khích chăn nuôi nông hộ.
Thật ra là mình có hẳn một cái chính sách.
Về khuyến khích phát triển chăn nuôi nông hộ.
Mà bây giờ mình không cho dân phát triển kinh tế nông hộ.
Thì cũng rất là khó.
Cung vượt cầu, phụ thuộc thị trường Trung Quốc.
Khiến lợn ở đồng bằng sông Cửu Long tồn đọng nghiêm trọng.
Để tháo gỡ khó khăn cho người chăn nuôi.
Nhiều địa phương muốn đưa lợn vào chuỗi cung ứng của doanh nghiệp lớn.
Nhưng cũng khó.
Vì lợn không đạt chuẩn do quy mô chăn nuôi nông hộ nhỏ lẻ.
Nếu không sớm có những biện pháp quyết liệt.
Và căn cơ, cân đối cung cầu.
Mở rộng thị trường.
Thì tình trạng này sẽ còn tái diễn.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Xung quanh đề xuất bỏ quy định lao động nữ nuôi con.
Được nghỉ 60 phút mỗi ngày.
Theo dõi trẻ qua camera tại các trường mầm non.
Liệu có giảm thiểu được hành vi bạo hành?
Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết.
Lãnh đạo thành phố vừa nghe Ngân hàng Thế giới.
WB báo cáo nghiên cứu.
Tiền khả thi dự án di rời ga đường sắt.
Và tái phát triển đô thị.
Dự án nhằm giảm ùn tắc giao thông trung tâm thành phố.
Giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Kết nối giữa cảng Liên Chiểu đang đầu tư.
và hệ thống đường sắt quốc gia.
Tại ga Đà Nẵng cũ sau di rời.
Ngân hàng Thế giới cũng đã báo cáo.
Quy hoạch tái phát triển đô thị.
Hành lang vận tải công cộng xanh.
Tổng vốn đầu tư các hạng mục này.
Dự kiến vào khoảng 9.677 tỷ đồng.
Nhấn mạnh đây là dự án có tính khả thi.
Hiệu quả kinh tế xã hội rất cao.
Lãnh đạo Đà Nẵng cam kết sẽ làm việc.
Với các cấp trung ương để triển khai nhanh dự án.
Đồng thời đề nghị Ngân hàng Thế giới.
Và Ngân hàng Phát triển châu Á.
Quan tâm hỗ trợ thành phố đẩy nhanh hơn nữa.
Các công việc liên quan.
Rút ngắn thời gian nghiên cứu chuẩn bị đầu tư dự án.
Cũng như nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Việt Nam đang có kết cấu hạ tầng giao thông.
Đường bộ chiếm tỷ trọng lớn nhất.
Về vận tải nội địa.
Trong những năm qua, dù đã có nhiều cơ chế quản lý.
Sử dụng và khai thác nguồn lực tài chính.
Từ hạ tầng đường bộ.
Nhưng nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Đặc biệt là tuyến huyện xã xuống cấp nghiêm trọng.
Hiện nay công tác bảo trì đường bộ.
Vẫn chưa nhận được sự quan tâm đúng mức.
Nhất là từ phía chính quyền cấp xã huyện.
Không ai nghĩ đây là tuyến đường liên huyện.
Cao Đa, huyết mạch nối liền với nhiều xã.
Của tỉnh Sơn La.
Là tuyến huyện nên chính quyền huyện sẽ phải chịu trách nhiệm quản lý.
Nhưng do không có nguồn kinh phí.
Để duy tu sửa chữa thường xuyên.
Nên tình trạng xuống cấp đã xảy ra từ nhiều năm nay.
Đường huyện thì thuộc trách nhiệm của huyện quản lý.
Do cái kinh phí nó hạn chế quá.
Nên chỉ làm ở cái mức độ nó cũng chưa thể như ý được.
Cả nước hiện có nhiều tuyến đường liên huyện.
Liên xã xuống cấp trong thời gian dài.
Nhưng cũng do nguồn kinh phí hạn chế.
Nên chính quyền xã đùn đẩy trách nhiệm cho huyện.
Huyện đẩy lên tỉnh, tỉnh đẩy lên trung ương.
Trong khi đó, việc phân cấp quản lý bảo trì đường bộ đến nay.
Chưa thực sự rõ ràng.
Chỉ dừng lại ở mệnh lệnh hành chính.
Hiện nay chúng ta hay sử dụng cái hình thức là.
Cộng đồng dân cư và chính quyền thôn bản là tự quản.
Thế thì ở đây chúng ta phải xác định là.
Thôn bản thì chưa phải là một cái cấp chính quyền hoàn chỉnh.
Mới ra xác định chính quyền cấp xã trở lên.
Cho nên là cái việc thực hiện quản lý bảo trì.
Đối với đường xã trở lên thì nó tương đối rõ ràng.
Khó khăn còn lại là cái hệ thống đường giao thông nông thôn.
Lại có tình trạng một số tuyến đường đã được bảo trì.
Mặt đường bê tông êm thuận.
Nhưng việc kẻ sơn để phân làn, rào chắn hộ lan, biển báo.
Bảo đảm an toàn giao thông lại không được chú trọng.
Thậm chí có chỗ chỉ vá víu tạm thời.
Để cũng lâu lâu họ không sửa.
Có lần thì.
Có đợt họ làm này thì họ sửa rồi nhưng mà cái.
Còn cái đợt lâu rồi thì những ổ gà ổ trâu.
Nhưng mà thấy họ đi qua đi lại.
Nhưng mà họ cũng không nớt nhiếc đi để nó hỏng nhiều.
Hiện nay còn một số sở.
Vẫn chưa chấp hành nghiêm cái chỉ đạo hôm nay của Tổng cục.
Là tất cả đường bán thâm nhập, đường thảm.
Mà có bề rộng lên trên 5,5 mét là phải kẻ tìm đường.
Những cái gói nhỏ hơn 10 tỷ đã ủy quyền cho các sở.
Mà phê duyệt vẫn.
Chậm trễ thì chúng tôi sẽ thu quyền phê duyệt lại.
Và không cho sở phê duyệt.
Theo đánh giá của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Công tác bảo trì tài sản kết cấu hạ tầng đường bộ.
Tại một số địa phương làm rất tốt.
Nhưng có địa phương còn thờ ơ.
Cùng với biện pháp tăng cường kiểm tra công tác bảo trì.
Tổng cục Đường bộ cũng tập trung đẩy mạnh thu hút.
Các thành phần kinh tế tham gia.
Vẫn tiếp tục kêu gọi về vấn đề.
Xã hội hóa về công tác bảo trì.
Và cũng hoàn thiện về kể cả.
Vấn đề khung pháp lý.
Để mời gọi kể cả các công ty nước ngoài.
Và thực hiện xã hội hóa công tác bảo trì.
Vì cái nó là cái.
Nó lâu dài bền vững.
Và cái nó sẽ tốt hơn cho về vấn đề.
Chất lượng bảo trì.
Hệ thống tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Hiện đang đảm nhận khoảng 90% vận tải hành khách.
Và 70% về vận tải hàng hóa.
Trong toàn bộ hệ thống giao thông vận tải của cả nước.
Nếu như các địa phương không có kế hoạch.
Phân bổ nguồn vốn hợp lý.
Không có kế hoạch tăng đầu tư cho công tác bảo trì.
Thì chắc chắn hạ tầng giao thông sẽ là lực cản.
Trong việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tỷ lệ lao động nữ ở Việt Nam đang thuộc nhóm.
Cao nhất thế giới với khoảng 22 triệu lao động.
Trong độ tuổi.
Những ngày qua, đề xuất bỏ quy định lao động nữ.
Nuôi con dưới 1 tuổi được nghỉ mỗi ngày 60 phút.
Đang gây nhiều thắc mắc.
Phản đối trong dư luận.
Bởi nếu đề xuất này được thông qua.
Hàng triệu lao động nữ, nhất là với các lao động.
Đang trong độ tuổi sinh nở.
Sẽ bị ảnh hưởng trực tiếp.
Đang nuôi con nhỏ 7 tháng tuổi.
Hiện mỗi ngày chị Quyên đều được ưu tiên về sớm 60 phút.
Để có thời gian chăm sóc và nuôi con bằng sữa mẹ.
Tuy nhiên tới đây.
Khi sửa đổi Bộ luật Lao động năm 2012.
Thì rất có thể hàng triệu bà mẹ đang nuôi con.
Dưới 12 tháng tuổi như chị Quyên.
Sẽ không được hưởng quy định nghỉ 60 phút mỗi ngày.
Đề xuất này đang vấp phải sự phản đối.
Của chính những người lao động nữ.
Ở trong công ty thì công ty em.
Thì cho được một tiếng.
Về trước để chăm con.
Thì bây giờ mà nhà nước.
Cắt cái chính sách đi thì.
Không có thời gian chăm con.
Em thấy thiệt thòi đối với.
Các bà mẹ nuôi con.
Bởi vì con mình còn nhỏ.
Mà lại muốn thời gian ở với nhà con nhiều hơn.
Chưa kể là con ốm đau bệnh tật.
Bộ luật lao động hiện hành.
Quy định lao động nữ nuôi con.
Dưới 1 tuổi được nghỉ mỗi ngày 60 phút.
Thời gian nghỉ.
Vẫn được hưởng đủ tiền lương.
Theo hợp đồng lao động.
Lấy lý do sản xuất gặp khó khăn.
Chi phí tăng cao.
Khó bố trí kế hoạch sản xuất.
Đặc biệt là những ngành nghề như.
Dệt may, da dày.
Có đến 60% là các lao động nữ.
Nên các doanh nghiệp đã kiến nghị bỏ quy định này.
Quan trọng là người lao động.
Người ta tự thu xếp công việc của người ta.
Với doanh nghiệp như thế nào.
Bởi vì là có những doanh nghiệp.
Thì công việc của họ, họ có thể khá là linh động.
Họ không cần phải ngồi cả 8 tiếng.
Văn phòng.
Họ vẫn có thể đảm bảo được cái hiệu quả công việc.
Vì thế mà cái việc mà họ cho họ về sớm khoảng một tiếng.
Thì không ảnh hưởng nhiều đến doanh nghiệp.
Tuy nhiên có những cái doanh nghiệp.
Chẳng hạn như thế thì người lao động.
Nếu như không có mặt ở đó.
Hoặc các cái vị trí của họ mà không có mặt ở đó.
Thì nó sẽ gây cản trở hoặc khó khăn.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đơn vị soạn thảo dự luật.
Thì nên giữ như hiện hành.
Bởi đây là quy định nhân văn.
Lao động nữ còn làm vợ, làm mẹ, chăm sóc gia đình.
Việc bỏ hay giữ quy định này.
Phải chờ tập hợp ý kiến chỉnh cơ quan.
Có thẩm quyền cho xem xét.
Nhất là các chế độ chính sách.
Đối với những cái lao động đặc thù.
Như tôi đã nói là phụ nữ.
Ngoài cái việc mà phải tham gia lao động.
Thì họ còn phải thực hiện.
Chị em còn phải thực hiện.
Cái thiên chức cao cả là làm vợ làm mẹ.
Và đến lúc là nuôi con.
Vì vậy thì một số chính sách đã được đưa ra.
Thì cái chính sách bước đầu là.
Trong cái theo cái đề nghị của doanh nghiệp ấy.
Thì là đưa ra thế cắt giảm.
Đi một số đấy.
Thì cái nhóm soạn thảo đó.
Cứ tạm thời là tổng hợp cái ý kiến đó.
Nhưng mà về góc độ sẽ tiếp tục.
Tiếp thu các ý kiến.
Và cái hướng ấy, tôi nói là cái hướng của tôi.
Là những cái chính sách nào đã quy định.
Mang tính nhân văn cho phụ nữ.
Mà đã được duy trì trong nhiều năm.
Và ổn định thì không cắt giảm.
Hiện quyền được nghỉ 60 phút mỗi ngày.
Của lao động nữ đang nuôi con nhỏ dưới 1 tuổi.
Đã được nhiều nước trên thế giới tôn trọng.
Và bảo đảm trong quy định của pháp luật.
Theo các chuyên gia, giữ hay bỏ quy định.
Là thỏa thuận thương lượng trực tiếp giữa cá.
Nhân lao động và chủ sử dụng lao động.
Không liên quan đến số đông.
Và đây cũng chưa phải là phương án cuối cùng.
Hiện Bộ luật Lao động sửa đổi vẫn đang được.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp thu ý kiến.
Cân nhắc để đưa ra phương án hợp lý nhất.
Những vụ bạo hành bị phanh phui gần đây.
Khiến phụ huynh bất an.
Đồng thời đặt ra nhu cầu tăng cường giám sát.
Đối với môi trường giáo dục.
Nhiều người không dám cho con học.
Tại nhà trẻ không có camera theo dõi.
Nhưng liệu rằng điều đó sẽ kiểm soát được tất cả?
Gia đình từ ngoại thành lên Hà Nội sinh sống.
Nên dù con còn nhỏ.
Thì anh Phạm Bảo Trung vẫn phải đưa con tới trường.
Chưa biết nói.
Chỉ mới chập chững biết đi.
mười bốn tháng tuổi
Bé Phạm Bảo Đức đã phải đi nhà trẻ.
Ở độ tuổi này, trường công không nhận.
Gia đình anh phải gửi ở nhóm trường tư thục.
Và ngay cả việc chọn trường.
Cũng chỉ có tiêu chí gần nhà.
Và có lắp đặt camera.
Nếu mà về tiêu chí.
Thì mình cũng có đặt ra tiêu chí.
Nhưng mà để mà biết được.
Cái tiêu chí đấy có.
Mình hay không thì mình không thể biết rõ được.
Trong cái lúc mà mình theo dõi được con.
Bởi mình không thể đi theo con được cả ngày.
Mình tin tưởng với trường.
Thì mình giao con nhà trường thôi.
Camera được xem là phương tiện hữu hiệu.
Giúp gia đình quan sát con cái.
Khi đến trường.
Nắm được tâm lý này.
các trường mẫu giáo và các trường mẫu giáo
Đặc biệt trường tư thục.
Coi đây là thế mạnh để thu hút học sinh.
Nhiều phụ huynh bị thuyết phục.
Và dần trở nên phụ thuộc vào chiếc camera.
Tất nhiên là khi gửi con.
Mình sẽ tìm một cái môi trường để.
Mình tin tưởng thì mình mới gửi con.
Thế nhưng mà khi mà trong những ngày đầu.
Mà con đi lớp.
Thì rất là mong muốn được nhìn xem là con như thế nào.
Nhưng mà sau một quá trình dài đi vào hoạt động.
Thì tôi thấy là.
Cái camera này tôi cũng luôn động viên chị em là nó.
Trước đây thì là chỉ để phục vụ cho phụ huynh thôi.
Nhưng bây giờ thì tôi thấy là.
Nó là một cái.
Để bảo vệ cho chúng tôi rất là hữu hiệu.
Tại vì ở đây thì camera thì.
Hầu như là.
Có thể là nhìn thấy hết.
Nhưng mà bên cạnh đó thì nó có một số cái góc khuất thôi.
Nhưng mà những cái góc đấy thì.
Không bao giờ là chúng tôi để các con hoạt động ở trong đấy cả.
Tức là tôi luôn là chỉ đạo sát sao.
Là các cô là cho các con này.
Chăm các con học này, ăn uống này.
Rồi mọi cái sinh hoạt của các con.
Đều ở trong cái tầm camera hết.
Tại vì là bây giờ thì cũng có rất là nhiều.
Những cái nhóm trẻ.
Như là trên các phương tiện truyền thông.
Đưa ra ấy, tôi như ở đây là.
Và ngay cả ở chúng tôi.
Cũng có những cái trường hợp rất là thi hữu thôi.
Thì khi mà phụ huynh có ý kiến một cái.
Thì chúng tôi đều không ngần ngại là ngồi trước những camera.
Từ sáng đến trưa.
Xong thì mình lại cho phụ huynh xem lại.
Những cái đấy để người ta tin tưởng.
Bất kỳ lớp học nào có gắn camera.
Cũng vẫn tồn tại những góc khuất.
Mà camera không thể ghi hình.
Việc chọn trường cho con.
Cần được xem xét trên nhiều phương diện.
Như là giáo viên.
Chứ không nên đặt quá nhiều niềm tin vào chiếc camera.
Một môi trường học tập tốt.
Chắc chắn không thể tạo ra.
Từ những chiếc camera vô trì vô giác.
Mà phải xuất phát từ chính mong muốn.
Của nhà trường và các thầy cô giáo.
Một số các nhóm trẻ tư thục.
Hiện nay các nhà, các người thuê người.
Và họ chỉ quên đi.
Những cái gì mà.
Các cô giáo.
Về người ta chỉ biết là cái lợi.
Không quên đi.
Mất cái tinh thần chăm sóc giáo dục trẻ.
Thẻ.
Mỗi một cô giáo.
Và với môi trường sư phạm.
Như mà phụ huynh đang đau đáu no ngày hôm nay.
Giờ sáng.
Bé Đức lại theo mẹ tới lớp của mình.
Những vụ việc bạo hành.
Trẻ ở trường mầm non gần đây.
Luôn ám ảnh các bậc phụ huynh.
Như gia đình anh Trung.
Nhưng hiện tại, ngoài việc tin tưởng.
Thì vợ chồng anh cũng không thể làm gì hơn.
Vì bé còn quá nhỏ.
Và vợ chồng anh còn phải.
Bươn trải với cuộc sống thường ngày.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Anh kêu gọi cô lập thành trì Raqqa của IS.
Airbus dự định thử nghiệm xe taxi bay.
Bộ trưởng Quốc phòng Anh Michael Fallon vừa nhận định.
Các lực lượng quân sự Syri được Tây phương hậu thuẫn.
Cần cô lập thành trì Raqqa của IS.
Trong mùa xuân năm nay.
Trước khi phát động một cuộc tổng tiến công.
Nhằm giải phóng hoàn toàn thành phố quan trọng này.
từ tháng mười một năm hai nghìn mười
Lực lượng vũ trang đối lập chính tại Syri.
Trong đó có nhóm dân quân người quốc.
Đã phát động chiến dịch quân sự tại Raqqa.
Lực lượng này cũng tuyên bố.
Trong tháng 2 sẽ khởi động giai đoạn mới của chiến dịch này.
Nhằm mục tiêu cô lập Raqqa.
Và các tuyến đường giao thông nối thành phố.
Với căn cứ địa Deir Anjo của IS.
Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Quốc phòng Anh.
Chiến dịch truy quét IS ở Syri hiện nay rất phức tạp.
Do đó, ông hy vọng chiến dịch cô lập và giải phóng Raqqa.
Sẽ được tiến hành muộn hơn dự kiến.
Tuyên bố trên được Bộ trưởng Quốc phòng Anh.
Đưa ra nhân chuyến thăm khu tự trị người Quốc.
Ở miền Bắc Iraq.
Trong bối cảnh IS đang tìm cách chống trả quyết liệt ở Syri.
Do mất dần địa bàn ở Iraq.
Bạo động đã lại nổ ra.
Tại thị trấn ngoại ô Bobigny.
Của thủ đô Paris, Pháp.
Sau khi những người biểu tình phản đối.
Vụ việc cảnh sát bị cáo buộc cưỡng bức.
Và đánh đập một thanh niên da màu.
Đã va chạm với cảnh sát chống bạo động.
Hiện chưa thống kê về tình hình thương vong.
Trong vụ việc mới nhất này.
Theo nhà chức trách.
Khoảng 2.000 người đã tham gia biểu tình phản đối.
Việc cảnh sát bị cáo buộc đã tấn công tình dục.
Và đánh đập một thanh niên da đen.
Có tên là Theo, 22 tuổi.
Tại đồn cảnh sát hồi tuần trước.
Tuy nhiên, bạo động đã nổ ra khi nhiều phần tử.
Quá khích ném đá, phá vỡ cửa kính.
Của một số tòa nhà.
Buộc cảnh sát sau đó phải sử dụng hơi cay để trấn áp.
Theo phía cảnh sát, tính đến tối cùng ngày.
Đã có 4 xe hơi và hai tòa nhà bị đốt.
Song đến nay vẫn chưa có báo cáo về tình hình thương vong.
Bạo động và biểu tình đã nổ ra trên toàn nước Pháp.
Trong suốt tuần qua nhằm phản đối vụ việc này.
Hiện bốn cảnh sát bị cáo buộc tấn công Theo.
Đã bị đình chỉ nhiệm vụ.
Trong đó một người đã bị buộc tội hiếp dâm.
Và ba người khác bị buộc tội hành hung.
Theo thông tin mới nhất.
Robot dọn rác thải hạt nhân.
Tại nhà máy Fukushima.
Rất có thể sẽ được đưa ra khỏi khu vực nhà máy này.
Do mức độ phóng xạ cao ảnh hưởng.
Tới hoạt động của robot.
Dựa trên phân tích hình ảnh thu được.
Gắn trên các camera của robot.
Mức độ phóng xạ bên trong lò phản ứng số 2.
Thuộc nhà máy hạt nhân số 1.
Trong một giờ là 650 sievert.
Cũng theo kết quả đo được thực hiện vào cuối tháng trước.
Công ty điện lực Tokyo TEPCO.
Ước tính mức độ phóng xạ.
Trong các bình chứa chính.
Đo được trong một giờ là 530 sievert.
Cao gấp nhiều lần so với mức kỷ lục.
bảy mươi ba sv đo được hồi năm hai nghìn mười hai
đầu năm hai nghìn mười sáu
Tepco đã bắt đầu triển khai robot điều khiển từ xa.
Để kiểm tra các điều kiện bên trong.
Nhà máy hạt nhân Fukushima.
Hôm thứ Năm vừa qua.
Lần đầu tiên từ khi đưa vào hoạt động.
Robot dọn dẹp đã tiến vào bên trong lò phản ứng.
Tuy nhiên, mức độ nhiễm xạ quá cao.
Sẽ khiến dây điện của robot cháy khô.
Tác động tới hoạt động của nó.
Điều này buộc TEPCO phải xem xét.
Rút nó khỏi nhiệm vụ dọn dẹp bên trong lò phản ứng.
Nhà sản xuất máy bay châu Âu Airbus.
Đang có kế hoạch ra mắt taxi bay.
Vào cuối năm hai nghìn.
Mở đường cho sự xuất hiện của nhiều hơn nữa.
Các dịch vụ taxi bay.
Tự hành trong tương lai.
Giám đốc điều hành Airbus.
Tom Enders tiết lộ.
Hãng này đã lên kế hoạch thử nghiệm nguyên mẫu.
Một thiết bị bay tự lái cỡ nhỏ.
Có khả năng chuyên chở một hành khách.
trong môi trường đô thị vào cuối năm hai nghìn mười bảy
Đây là một phần trong dự án có tên.
Vahana hướng đến mục tiêu sản xuất ra.
Những chiếc máy bay hoạt động trong môi trường đô thị.
với quãng đường di chuyển ngắn vào năm hai nghìn hai mươi một
2021. Airbus cũng thừa nhận rằng.
Công nghệ taxi bay sẽ phải đảm bảo xanh.
Để tránh làm ô nhiễm không khí.
Đặc biệt là các thành phố đông đúc.
Tuy nhiên, Airbus cho rằng.
Trong tương lai chúng ta có thể phụ thuộc.
Và các phương tiện tự lái.
Nơi mọi người có thể đặt taxi bay.
Thông qua một ứng dụng tương tự như Uber.
Một nhà hàng ở Bỉ mới khai trương.
Với hình thức phục vụ đặc biệt.
Hy vọng đem lại cho khách hàng.
Trải nghiệm ăn uống độc đáo dưới nước.
Nhà hàng Ngọc Trai nằm dưới đáy bể bơi.
Tại thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Nơi vốn dành cho các thợ lặn tập luyện.
Để xuống phòng ăn.
Thực khách phải dùng thiết bị lặn chuyên nghiệp.
Với trang phục giống như các nhà du hành vũ trụ.
Phòng ăn là một túi khí rộng 2 mét.
Đặt ở độ sâu 5 mét.
Với rất nhiều cửa sổ xung quanh.
Thức ăn được phục vụ trong những chiếc hộp không thấm nước.
Một phòng ăn như thế này.
Có thể phục vụ tối đa 7 khách.
Khách hàng có thể thoải mái nhìn ra ngoài ô cửa sổ.
Tận hưởng bữa tối trong túi khí.
Cảm giác như đang bay trong nước vậy.
Đây là lần đầu tiên trong đời.
Chúng tôi thưởng thức bữa ăn dưới nước.
Điều này thật thú vị.
Để dùng bữa ở nhà hàng đặc biệt này.
Mỗi thực khách phải trả khoảng 99 euro.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin.
Thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Chúc quý vị và các bạn một ngày mới.
Một tuần mới vui vẻ.